Nhân kỷ niệm 129 năm ngày sinh Chủ tịch Tôn Đức Thắng, ngày 20 tháng 8 năm 1888, 20 tháng 8 năm 2000.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân thành phố đã phối hợp với Liên đoàn Lao động thành phố và báo Sài Gòn Giải phóng.
Tổ chức lễ trao giải thưởng Tôn Đức Thắng cho 10 cá nhân ưu tú là các kỹ sư, công nhân viên chức đang lao động tại tp Hcm.
Giải thưởng Tôn Đức Thắng là giải thưởng cấp thành phố trao tặng các kỹ sư, công nhân tiêu biểu.
Có nhiều sáng kiến cải tiến kỹ thuật, nhiều đề tài nghiên cứu khoa học thiết thực.
Được áp dụng vào quá trình lao động sản xuất kinh doanh, nhiệt tình hỗ trợ hướng dẫn, truyền nghề cho công nhân trẻ.
Bảy năm qua, có 180 anh chị em công nhân tiêu biểu của thành phố Hồ Chí Minh vinh dự được nhận giải thưởng này.
Năm nay, giải thưởng Tôn Đức Thắng tiếp tục tôn vinh 10 kỹ sư, công nhân tiêu biểu.
Đó là những kỹ sư công nhân đang lao động, làm việc ở các ngành trọng điểm thành phố.
Là những kỹ sư, cán bộ kỹ thuật, công nhân trực tiếp sản xuất, có thời gian dài gắn bó với nghề.
Có nhiều sáng kiến và kỹ thuật được áp dụng vào sản xuất kinh doanh.
Bằng sự nỗ lực phấn đấu bền bỉ, âm thầm của những cá nhân đã đóng góp trí tuệ và tâm huyết của họ.
Và trong hoạt động sản xuất, xứng đáng là lực lượng tiên phong trong việc xây dựng, bảo vệ và phát triển thành phố Hồ Chí Minh.